Thưa quý vị và các bạn, cùng với lụa Hà Đông, tơ Nam Định, nhiễu Hồng Đô Thanh Hóa cũng là một sản phẩm nổi tiếng khắp cả nước với những bí quyết nghề đặc trưng và quý hiếm.
thưa quý vị và các bạn cùng với lụa hà đông tờ nam định nhiễu hồng đô thanh hóa cũng là một sản phẩm nổi tiếng khắp cả nước với những bí quyết nghệ đặc trưng và quy hiếm
Hóa từng nổi tiếng khắp cả nước bởi nghề trồng dâu, nuôi tằm và ươm tơ dệt nhiễu. Bằng sự tài hoa, khéo léo và sáng tạo, những người thợ dệt nhiễu làng.
Xây dựng được thương hiệu làng nghề ngang tầm với những làng nghề tơ lụa nổi tiếng của cả nước như Hà Đông, Nam Định.
Trải qua những thăng trầm, giờ đây làng nghề Hồng Đô hàng trăm năm tuổi đang được hồi sinh và phát triển mạnh mẽ.